Liên Bộ Tài chính Công Thương vừa phát đi thông báo về việc điều chỉnh giá bán lẻ mặt hàng xăng dầu trong nước.
Theo đó, mỗi lít xăng E5 RON 92 tăng thêm 626 đồng lên 20.279 đồng, xăng RON 95 tăng 718 đồng lên 21.235 đồng.
Sau khi điều chỉnh, mỗi lít xăng E5 RON 92 tăng lên mức tối đa 20.279 đồng, xăng RON 95 là 21.235 đồng.
Dầu diesel 16.997 đồng, dầu hỏa 15.959 đồng và dầu ma rút không cao hơn 15.980 đồng.
Cùng với đó, Liên Bộ cũng thay đổi mức trích lập quỹ bình ổn giá xăng dầu 500 đồng một lít một kg với các mặt hàng xăng dầu.
Riêng xăng E5 RON 92 mức trích quỹ là 100 đồng một lít.
Nguyên nhân của việc tăng giá lần này là do giá xăng dầu thành phẩm trên thị trường thế giới có xu hướng tăng.